Với hành vi cướp giật tài sản, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh.
Tỉnh Vĩnh Long tạm giữ để điều tra.
Trước đó, Trần Minh Luân điều khiển xe mô tô chở Trần Văn Sang đến trước cổng khu công nghiệp.
Thì phát hiện chị Phạm Thị Ngọc Cẩm điều khiển xe mô tô đi một mình, áp sát rồi giật lấy điện thoại.
Tuy nhiên lúc đó ngay giờ công nhân đi làm đông nên hai đối tượng không thể chạy nhanh.
Nạn nhân đã chạy theo truy hô cùng người dân bắt giữ hai đối tượng, giao cho công an xử lý.
Qua kiểm tra xe hai đối tượng trên, lực lượng công an phát hiện còn một biển số xe mô tô được cất giấu trong xe.